Ngay trong tối ngày 19 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang khám xét nơi ở và nơi làm việc của Đặng Văn Bảo, thu giữ máy làm con dấu, nhiều con dấu một số tổ chức, cá nhân cùng với nhiều vật dụng tài liệu có liên quan tới hành vi phạm tội của đối tượng.